Trước tình hình dịch bệnh diễn biến phức tạp, Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 của tỉnh Hậu Giang đã thành lập 13 chốt liên ngành kiểm soát người và phương tiện ra vào trong tỉnh bằng đường bộ nhằm phòng chống và ngăn chặn sự lây lan của dịch bệnh.
Trên thực tế cho thấy người dân đều chấp hành tốt các yêu cầu tại các chốt kiểm soát dịch bệnh. Bên cạnh đó, tỉnh cũng tính có phương án hỗ trợ kinh phí theo đúng chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ.